Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2016, chiều nay chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận tình hình kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng đầu năm 2017.
Biện pháp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và thúc đẩy xuất khẩu những tháng cuối năm 2016 và quý I năm 2017.
10 tháng năm 2016, nền kinh tế tiếp tục đà phục hồi và phát triển.
mười tháng năm hai nghìn mười sáu nền kinh tế tiếp tục đà phục hồi và phát triển
Bậc, xếp thứ 82 trong tổng số 190 nước khảo sát. Tuy nhiên, nền kinh tế còn nhiều khó khăn thách thức do ảnh hưởng của hạn hán, xâm nhập mặn, các đợt mưa lũ, thiên tai gây ảnh hưởng tiêu cực đến sản xuất và đời sống của người dân, làm giảm một số tiêu chí.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành tập trung tháo gỡ mọi vướng mắc để khắc phục khó khăn.
Trong 2 tháng cuối năm, Thủ tướng yêu cầu ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, không để vượt quá 5%. Kiểm soát.